Dân thực hiện. Việt Nam đất nước ta ơi, Việt Nam đất nước ta ơi, mênh mông biển lúa đâu trời đẹp hơn. Mênh mông biển lúa đâu trời đẹp hơn. Cánh cò bay là dập dờn. Cánh cò bay là dập dờn. Mây mờ che đỉnh Trường Sơn sớm chiều. Mây mờ che đỉnh Trường Sơn sớm chiều. Giữa muôn ngàn núi rừng của huyện vùng cao Pác Nặm, tỉnh Bắc Kạn, có một lớp học rất đặc biệt, không đồng đều về lứa tuổi.
Mỗi người một nơi, mỗi người một hoàn cảnh khác nhau, nhưng ở họ đều có chung một ước mơ, đó là được biết chữ.
Với mong muốn đó, những lớp học xóa mù chữ đã được mở ra dành cho người dân ở miền Sơn Cước này.
Chịu trách nhiệm về lớp học này suốt thời gian dài qua là cô giáo Dương Thị Nội.
Chiều chiều nơi dẻo cao, trong những lớp học được ghép bằng gỗ đơn sơ, cô nội đã tận tình hướng dẫn cho bà con.
Bắt đầu từ những tiếng đánh vần ea, những câu thuộc lòng để làm quen với con chữ.
Phần lớn các học viên ở đây đều làm nông, quanh năm vất vả với việc đồng áng mùa vụ.
Từ khi có lớp học xóa mù chữ, họ cũng trở nên bận rộn hơn để đến lớp học cái chữ.
Học chữ để nuôi ước mơ thoát khỏi đói nghèo lạc hậu, dù đã 20, 30 tuổi, thậm chí có nhiều người đã lên chức ông bà.
Ba tháng trồng cây không bằng một ngày trông quả.
Gia đình tôi là không biết chữ, là tôi thích đi học cho gia đình mình biết chữ.
Đến trường rất là cô dạy rất là hiểu bài, nên là tôi là rất là thích đi học.
Đã hơn 20 năm là giáo viên cắm bản và cũng là người tiên phong đứng lớp dạy chữ.
Nhằm xóa mù cho đồng bào vùng cao của huyện.
Pác Nạm, tỉnh Bắc Kạn, cô giáo Dương Thị Nội là người hiểu rõ nhất những khó khăn thiếu thốn của học sinh vùng núi.
Sinh ra và lớn lên tại nơi này, cùng với lòng yêu nghề, mong muốn đem cái chữ cho người dân thoát khỏi vùng trũng của trí thức.
Nhiều năm qua, cô Nội vẫn miệt mài vượt rừng đến lớp dạy chữ.
Đã có hàng trăm học viên từ không biết chữ, nay đã biết đọc biết viết, biết tính toán, phục vụ phát triển kinh tế gia đình, vươn lên thoát nghèo.
Mình đi họp thôn về thì cái.
Thôn nó phát cái báo về thì mình biết đọc, mình không đọc được, mình nhìn là mình biết người ta viết cái gì trong mình nhìn là mình biết.
Con đi học về thì cái chữ nào mà nó không biết, khi nó đi học lớp 1 thì mình cũng dạy được cho nó.
Đi chợ mua cái gì cũng không cần ai đi theo, mình đi là mua là được rồi.
Thông qua các lớp học này thì các học viên sẽ được nâng cao về năng lực, trình độ văn hóa.
Của bản thân mình.
Và từ đó thì thông qua cái việc mà biết chữ rồi là biết được các cái kiến thức mà do các cái lớp này được bồi dưỡng.
Thì các học viên sẽ có cái cơ hội để mà tiếp cận được với các cái khoa học kỹ thuật.
Và từ đó thì hiểu biết được về các cái kiến thức đó thì sẽ là cái góp phần trong cái việc mà phát triển kinh tế.
Trong không khí đầy.
Sắc xuân, trên những triền núi hoa đào hoa mận đang đua nhau khoe sắc để đón một mùa xuân mới.
Những bước chân thầm lặng của cô Dương Thị Nội, người gieo chữ nơi dẻo cao, vẫn không ngừng bước về phía trước.
Bám bản, bám trường, cùng đón Tết trong niềm vui chung của bà con nơi đây đã là niềm hạnh phúc giản dị của cô.
Những chiếc bánh chưng không chỉ là hương vị ngày Tết mà còn thắm đượm tình cảm giữa cô với trò.
Và cứ thế, trên những triền núi, tiếng ê a đánh vần lại tiếp tục vang vọng.
Tiếp tục hành trình mang con chữ về với bản. Thưa quý vị, và ngay bây giờ đang ngồi.
Tôi tại trường quay của Truyền hình Nhân dân chính là cô giáo Dương Thị Nội. Vâng. Vâng, chào anh Thanh Tú và xin chào quý vị khán giả. Thưa cô Dương Thị Nội, qua clip thì chúng ta cũng đã thấy cô đã có khoảng thời gian là 20 năm gắn bó với huyện Bắc Nẵm của tỉnh Bắc Kạn rồi.
Đúng không ạ?
Vâng, và điều gì đã khiến cô gắn bó với nơi này lâu đến như vậy?
Thứ nhất là cũng điều vì cái thấy cái đặc điểm khó khăn của dân trí ở trên đấy rất là khó khăn.
Thì mình là những người là đem cái chữ đến cho các học viên lớn tuổi ở đấy.
Thì nghĩ thì cũng là nếu mà họ khó khăn như thế, họ còn quá thiệt thòi hơn mình nhiều.
Cho nên là bản thân tôi thì cũng rất là đam mê về cái lòng làm giáo viên.
Cho nên là cũng cố gắng bằng cái tâm huyết của mình là để đem cái chữ cho bà con dân bản.
Trong cái quá trình công tác của mình, cô có gặp một trường hợp nào khó khăn khi mà xóa mù chữ cho các người dân đồng bào dân tộc ở đấy không ạ?
Học viên thì khi.
Tôi nói tiếng dân tộc thì bản thân mình cũng không biết nói.
Thì lại nói tiếng phổ thông thì lại là các học viên đấy lại cũng không biết.
Mà phải nhờ một học viên khác là biết tiếng phổ thông để phiên dịch bằng tiếng Mông để họ biết được.
Và đặc thù của cái lớp học của tôi thì lại xa điểm trường, cho nên là khi mà dạy cái xóa mù chữ ấy, thì phải đi học buổi tối.
Mà đi học buổi tối thì lại xa trường, xa cái điểm trường để dạy học ấy, có điện để dạy.
Cơ sở vật chất để dạy kia thì cũng lại là tầm khoảng 3 đến 4 cây số.
Cho nên là cứ tầm 3 giờ chiều là khi tan học, tôi đứng lớp nữa thì tan học.
Thì là bắt đầu các học viên đến học là học đến 7 giờ tối là các học viên lại bắt đầu thắp đèn đi về nhà.
Thưa cô, hệ lụy mà dễ thấy nhất về việc mù chữ tại nơi này là gì ạ, thưa cô?
Và cái động lực nào đã khiến cô gắn bó với công tác xóa mù chữ này?
Dân ở đây là họ chưa biết một cái chữ gì đấy.
Cho nên là khi mà cuộc sống của họ đi mua bán ấy, họ cũng không biết gì.
Ví dụ ra chợ bán con gà hay cân ngô họ cũng chưa biết tính toán gì.
Khi dẫn đến là và thậm chí nhiều lúc như bản thân tôi là giáo viên đứng lớp.
Tôi cũng là muốn cho ký một cái văn bản hoặc là về cái chế độ chính sách của Đảng, nhà nước bây giờ cho.
Thì muốn ký thì lại họ cũng không biết, thì bằng cách là điểm chỉ.
Cho nên là nhìn vào cái cuộc sống của dân ở đấy thì cũng thúc đẩy cho tôi.
Là cố gắng làm sao mà hoàn thành được cái nhiệm vụ của cấp trên giao cho. Hơn.
20 năm công tác rồi.
Rõ ràng đây là cái khoảng thời gian không hề ngắn.
Và rõ ràng trong cái khoảng thời gian đó chắc chắn là cô sẽ có một cái kỷ niệm nào đó thật là đẹp.
Để có thể chia sẻ với truyền hình nhân dân được không ạ?
Kỷ niệm về công tác dạy thì cũng có rất là nhiều kỷ niệm đẹp.
Tôi ở đây kỷ niệm của tôi là có một học viên ấy thì là cũng có già tuổi rồi.
Lên chức bà rồi. Vâng, thế là cõng.
Cháu đi học hàng ngày, ông cháu đi học.
Thì đến khi hỏi bảo là thế ở nhà không ai bảo.
Không có ai trông, nhưng mà tôi lại tôi rất thích đi học.
Cho nên là tôi phải cõng cháu đi học để tôi biết được cái chữ của tôi.
Đấy là những cái kỷ niệm đấy cũng là ấn tượng.
Thật là ấn tượng về cái tấm lòng của các sự nhiệt tình của các học viên.
Để các học viên đi học ấy, biết được cái chữ ấy.
Nếu như cô Nội là cô giáo đã hơn 20 năm gắn bó với công tác giáo dục tại một địa bàn khó khăn gian khổ.
Thì nhân vật tiếp theo đây mà chúng tôi muốn giới thiệu lại là một cô giáo còn rất trẻ, mới ngoài 20 tuổi thôi.
Và đặc biệt cô đã chọn cho mình con đường mà không phải bạn trẻ nào cũng có thể làm.
Đó là tự nguyện lên vùng cao để dạy trẻ mầm non.
Sau đây kính mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự.
Bốn bề chỉ là rừng núi với muôn vàn khó khăn.
Giữ được tâm huyết với công tác giáo dục cho học trò vùng cao là thử thách với tất cả các giáo viên, dù là những người đã dạn dày kinh nghiệm.
Vậy nên với các giáo viên trẻ, lựa chọn con đường này chắc chắn không phải là quyết định dễ dàng.
Thế nhưng, tại bản Suối Tiêu, xã Đá Đỏ, huyện Phù Yên, một trong những địa phương khó khăn nhất của tỉnh Sơn La.
Lại có một cô giáo trẻ đã quyết tâm về đây để dạy mầm non.
Cô là Lò Khánh Linh, sinh năm 1993, là giáo viên trẻ nhất của trường Bình Minh, đã lên điểm trường từ tháng 9 năm 2000.
Trường mầm non Bình Minh có 6 điểm trường, các điểm trường cách nhau trung bình từ 15 đến 20 km, cách xa trung tâm 80 km.
Có 9 cán bộ giáo viên, mỗi điểm trường có một cán bộ.
Điểm trường xa nhất chính là ở bản Suối Tiêu, nơi cô Linh phụ trách.
Nằm trên đỉnh một con dốc.
Đi bộ còn khó, huống chi là ngày mưa.
Nghị lực theo đuổi việc học cần sự cố gắng của cả cô và trò.
Nói chung là cái cô giáo Linh này nó cũng được giải năm nay là năm thứ hai.
Nó cũng rất là nhiệt tình.
Các cháu bé về đến người thì khóc, người thì này nọ.
Nhưng mà nó cũng rất là chăm sóc, nó chu đáo lắm với các cháu.
Và các gia đình của mình thì cũng ngày nào cũng đưa con cháu đi học hành.
Cả năm thì cũng nói chung là cũng đều tốt, đều tương đối tốt cả.
Bản Suối Tiêu là bản người Dao duy nhất ở xã Đá Đỏ.
Khó khăn về kinh tế giao thông cách trở nên tỷ lệ hộ nghèo khá cao.
Cả bản có 62 hộ nghèo, 19 hộ cận nghèo, 10 hộ cơ bản thoát nghèo, 456 nhân khẩu.
Học sinh của xã là dân tộc thiểu số.
Nhận thức của người dân còn hạn chế nên học sinh bỏ lớp là chuyện quen thuộc ở bản này.
Yêu trẻ, yêu cuộc sống nơi đây.
Cô Linh không ngần ngại đến vận động từng gia đình cho trẻ đến lớp.
Yêu quý tấm chân tình của cô giáo trẻ.
Mà người dân nơi đây thêm tin tưởng vào cuộc vận động đưa trẻ đến trường.
Xóa mù chữ, xóa đói giảm nghèo.
Cô thì rất là tốt.
Thì cô dạy cũng tốt mà làm cái gì cũng tốt.
Thường thì bận việc thì bà đưa đến.
Mình không đưa được thì bà đưa đến trường.
Tuổi trẻ có nhiều ước mơ và hoài bão.
Nhưng với cô giáo Lò Khánh Linh, mong muốn của cô.
Chính là mỗi ngày được đón những học trò nhỏ của mình đến trường.
Dạy cho các em, giúp các em được sống đúng với lứa tuổi của mình.
Điều đó cũng giúp cô không còn thấy cô độc nơi miền sơn cước.
Mọi sinh hoạt ăn uống đều dựa vào rừng.
Lâu dần, cô thêm yêu cuộc sống nơi này.
Khám phá những điều thú vị mà ở thành thị không có.
Các thầy cô thì cũng thường xuyên là bám trường, bám lớp và yêu nghề mến trẻ và tâm huyết với nghề.
các thầy cô thì cũng thường xuyên là bám trường bám trường
các thầy cô thì cũng thường xuyên là bám trường bám lớp
và yêu nghề miến trẻ và tâm huyết với nghề
thực hiện tốt ngày giờ công hai buổi trên ngày
Diện bản xin chúc tập thể thầy cô giáo trong khu lẻ bản Suối Tiếu năm mới sức khỏe mới và thành công mọi cái công việc, luôn luôn quan tâm đến.

Bạn thì còn chưa quen hoặc là không dễ chấp nhận với những khó khăn.
từ xa xôi đến đây vượt nhiều khó khăn
Giáo viên mầm non. Rồi lớn lên nuôi dưỡng cái ước mơ đấy từ cái đợt đi học chuyên nghiệp thì nó trở thành một niềm đam mê để mình đi cống hiến.
Tôi lên nhận công tác trên đấy là chưa có đường nhựa, vẫn đi đường đất. Cái hôm đầu tiên mà tôi lên trường thì tôi nhớ nhất là khi tôi tháo hành lý ra.

trở thành động lực tinh thần cho những giáo viên trẻ như lọ khánh linh
Bạn đã cảm nhận phần nào về những gian khó mà những người làm.
con đường gieo chữ còn dài
con đường để trẻ em dân tộc đến với cái chữ còn xa hơn nữa
nếu không có nhiệt huyết về sự hi sinh của các thầy cô giáo
nếu không có nhiệt huyết về sự hi sinh của các thầy cô giáo
Dẫn tỉ mỉ giữa chính các em học sinh với nhau, lần lượt những món đồ xinh xắn đã thành hình. Ít ai biết.
bằng những tình cảm yêu thương nhất
Của một người thầy đã 30 năm gắn bó với nhà trường. Máy chiếu vật thể đa năng, đó là cái tên mà thầy giáo Đàm.